Liên quan đến vụ bỏ quên học sinh trên xe dẫn đến tử vong xảy ra tại trường tiểu học Gateway.
Vào ngày hôm qua, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã khởi tố bị can đối với ông Doãn Quý Phiến.
Để điều tra về hành vi vô ý làm chết người.
Ông Doãn Quý Phiến sinh năm 1966, người lái chiếc xe chở học sinh của trường Gateway.
Bị công an quận Cầu Giấy ra quyết định khởi tố bị can về tội vô ý làm chết người.
Theo điều 128 Bộ luật hình sự, được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy phê chuẩn vào ngày 3 tháng 9.
Cùng ngày, Công an quận Cầu Giấy tống đạt quyết định khởi tố ông Phiến.
Ngày sau khi khởi tố vụ án, bị can Phiến được tại ngoại.
Ông Phiến là nhân viên hợp đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Ngân Hà.
Đơn vị tham gia đưa đón học sinh cho trường Gateway.
Vào ngày 30 tháng 8, ông Phiến lái xe Ford Transit đến cổng trường Gateway.
Trên phố Khúc Thừa Dụ để thực nghiệm hiện trường.
Liên quan đến vụ án này, vào ngày 26 tháng 8, cơ quan điều tra đã khởi tố.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Bích Quy, nữ monitor đưa đón học sinh.
Về cùng tội danh trên.
Vào chiều ngày 6 tháng 8, trên chiếc xe Ford Transit biển số 29B.
Do ông Phiến cầm lái đón học sinh đến trường vào sáng cùng ngày.
Thì bé Lê Hoàng Long, học sinh lớp 1, được phát hiện bất tỉnh ở trên sàn sau ghế lái.
Nguyên nhân cái chết được xác định là do sốc nhiệt khi bị bỏ quên 9 tiếng ở trong xe.
Ông Phiến bị Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy nhận định là đã vô ý, cẩu thả.
Đã không trực tiếp kiểm tra xe trước khi đóng cửa.
Mà phó mặc cho người đưa đón là bà Nguyễn Bích Quy.
7 ngày trước, bà Quy đã bị khởi tố và tạm giam về tội vô ý làm chết người.
Từng làm phó tổng biên tập một tạp chí chuyên ngành.
Sau đó bị miễn nhiệm và không có việc làm.
Đối tượng Ngô Văn Hạ sinh năm 1978, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã rủ thêm hai đối tượng khác cùng tham gia vào hoạt động giả danh nhà báo tống tiền các doanh nghiệp.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đã điều tra bắt giữ ba đối tượng gồm Ngô Văn Hạ sinh năm 1978.
Nguyễn Xuân Phong sinh năm 1979 và Hoa Anh Tuấn sinh năm một nghìn chín trăm.
Cả ba đối tượng cùng trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Khoảng giữa tháng 5 năm 2019, do cần tiền để ăn tiêu.
Phong, Hạ, Tuấn đã rủ nhau đến các doanh nghiệp kinh doanh vật liệu xây dựng.
Và khai thác cát sỏi bên bờ sông Hồng.
Và giả danh là đoàn tiền trạm của thanh tra chính phủ.
Đi khảo sát các doanh nghiệp khai thác cát sỏi.
Tình trạng tập kết vật liệu xây dựng trước mùa mưa lũ.
Để phục vụ cho đoàn kiểm tra sau này.
Khi đến Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn khu vực ven sông Hồng.
Bọn chúng giới thiệu là phóng viên của các tạp chí.
Để xin danh sách doanh nghiệp kinh doanh vật liệu xây dựng.
Khai thác cát sỏi trên địa bàn làm công tác tuyên truyền.
Sau đó các đối tượng đưa ra một số lỗi vi phạm của doanh nghiệp.
Và yêu cầu nếu không muốn phiền phức thì đưa tiền để cho qua chuyện.
Với thủ đoạn này, từ giữa tháng 5 đến tháng 7 năm 2019.
Các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền trên 50 triệu đồng.
Của hơn 20 doanh nghiệp đang kinh doanh vật liệu xây dựng.
Và khai thác cát sỏi bên bờ sông Hồng.
Thuộc địa bàn Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Càng gần Tết Trung thu, số vụ phát hiện bắt giữ các loại bánh.
Không rõ nguồn gốc lại càng gia tăng.
Hơn 800 hộp bánh dẻo nhãn hiệu Masu với số lượng gần 57 chiếc.
Vừa bị lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Đây hầu hết đều là bánh được nhập lậu từ Trung Quốc về Việt Nam.
Để phục vụ dịp Trung thu sắp tới.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Đây là toàn bộ số bánh dẻo nhãn hiệu Masu.
Vừa bị đội quản lý thị trường số 9.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn thu giữ.
Tại cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Toàn bộ số hàng hóa này đều được đóng thùng cắt tông.
Trên bao bì có ghi chữ nước ngoài.
Và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như giấy kiểm nghiệm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo quy định của pháp luật.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường.
Đối với các mặt hàng hóa phục vụ Tết Trung thu.
Đội số 9 đã chỉ đạo các tổ công tác quản lý địa bàn.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm chắc cái tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh.
Các loại mặt hàng bánh trung thu trên địa bàn.
Xác định là các đối tượng.
Và tổ chức kiểm tra kiểm soát.
Có trọng tâm trọng điểm.
đối với các tổ chức hoạt động

Cũng như các cơ sở sản xuất bánh trung thu ở trên địa bàn.
Điều đáng nói.
Không chỉ có riêng loại bánh nhãn hiệu Masu.
Mà còn nhiều loại khác được nhập lậu.
Vào thị trường Việt Nam.
Hầu hết những loại bánh này được bán trên mạng.
Và đổ buôn tới các đại lý siêu thị nhỏ lẻ.
Trên địa bàn các tỉnh phía Bắc để kiếm lời.
Trước thực tế này.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Đã tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Không chỉ đối với các phương tiện vận chuyển.
Mà còn trực tiếp kiểm tra.
Tại các cửa hàng như thế này.
Tôi cũng nhập bánh.
Có kiểu đầy đủ giấy tờ chứng nhận.
Của cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mà do tỉnh Lạng Sơn người ta cấp.
Thì tôi mới nhập những cái hàng đấy.
Về bán, còn không thì cũng không nhập.
Các chú quản lý thị trường vẫn thường xuyên đến.
Nhắc nhở là vẫn làm theo bên quản lý thị trường.
Sắp đến Tết Trung thu.
Bên cạnh các sản phẩm bánh kẹo nội địa.
Phục vụ thị trường trong nước.
Các đối tượng đang dùng mọi cách để vận chuyển.
Bánh trung thu lậu vào thị trường tiêu thụ.
điều mười ba nghị định mười năm hai nghìn mười tám
Hướng dẫn luật vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đó là có cái quy định.
Các doanh nghiệp mà nhập nguyên liệu.
Tức là nhân bánh trung thu.
Về để sản xuất tiêu dùng nội địa.
Thì không phải đăng ký chất lượng sản phẩm.
Đây cũng là cái khó khăn, là cái kẽ hở.
Để tạo điều kiện cho các đối tượng.
Nhập cái nguyên liệu bánh trung thu vào sâu nội địa.
Sau đó để đưa ra phân phối.
Để sản xuất.
Các cái nhân bánh trung thu.
Cái khó khăn thứ hai là.
Các đối tượng thì lợi dụng.
Các cái chính sách.
Về của cư dân biên giới.
Để mang vác các loại bánh nhỏ lẻ.
Qua địa bàn.
Sau đó tập kết để vận chuyển sâu vào nội địa tiêu thụ.
Để góp phần đảm bảo an toàn thực phẩm.
Phòng ngừa ngộ độc thực phẩm.
dịp tết trung thu năm hai nghìn mười chín
Lực lượng chức năng cần phải đẩy mạnh.
Công tác kiểm tra liên ngành trước, trong và sau.
Dịp Trung thu nhằm không để các sản phẩm.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không nhãn mác.
Hoặc có các vi phạm khác lưu thông trên thị trường.
Đặc biệt, mỗi người tiêu dùng.
Hãy là những người thông thái, lựa chọn thực phẩm.
Để đảm bảo sức khỏe của chính mình và gia đình.
Khoảng 1 giờ sáng nay.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Vẫn đang nỗ lực khống chế đám cháy.
Tại một công ty sản xuất đệm mút.
Tại khu công nghiệp Đồng An 2, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Vào khoảng 22 h 30 phút đêm qua.
Nhiều người dân đã nghe thấy tiếng nổ lớn xuất phát.
Từ kho chứa hóa chất của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Moose Liên Mỹ.
Nằm trong khu công nghiệp Đồng An 2, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Sau đó lửa bùng cháy dữ dội.
Bao trùm toàn khu nhà xưởng.
Rộng khoảng 5.000 m hai.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Đã huy động khoảng 10 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Ngọn lửa được khống chế không để cháy lan sang các khu nhà xưởng khác.
Nhưng toàn bộ tài sản trong khu vực bị cháy.
Đã bị thiêu rụi.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Những ngày qua, trên địa bàn các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có mưa to, có nơi mưa rất to.
Gây ngập lụt, chia cắt ở một số nơi.
Tại tỉnh Quảng Bình đã có một người bị lũ cuốn trôi mất tích.
Tại tỉnh Nghệ An, trong đêm qua và sáng nay.
Đã có mưa rất to gây ngập úng nghiêm trọng.
Hầu hết tại các tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh.
Trong đó nhiều tuyến ngập nặng sâu 0,5 m.
Nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
Đang ở mức báo động.
Tại huyện Kỳ Sơn, mưa kéo dài trong nhiều ngày qua.
Đã khiến nhiều điểm trên quốc lộ 7A bị sạt lở.
Đặc biệt, đoạn từ trung tâm thị trấn Mường Xén.
Lên xã biên giới Nậm Cắn.
Một lượng lớn đất đá đã đổ xuống lòng đường.
Trong đó có đoạn đi qua bản Nong Rẻ.
Xã Nậm Cắn có đến 4 điểm mặt đường bị lấp đất.
Gây khó khăn cho người và phương tiện lưu thông.
Mưa to khiến cho nhiều nơi bị ngập úng.
Cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Trong đêm qua và rạng sáng nay.
Tỉnh Hà Tĩnh vẫn còn mưa vừa đến mưa to.
Đặc biệt tại huyện miền núi Hương Khê.
Mưa lớn suốt đêm qua cùng với việc.
Thủy điện Hố Hô điều tiết xả lũ.
Khiến nước trên các sông lên nhanh, gây ngập trên diện rộng.
Trong chiều và tối qua, một số hộ dân.
Vùng thấp trũng buộc phải di rời tài sản.
Gia súc đến nơi an toàn.
Hiện thủy điện Hố Hô vẫn tiếp tục xả lũ.
Mực nước trên các sông vẫn đang tăng lên.
Toàn huyện Hương Khê hiện có 26.000.
Học sinh phải nghỉ học do mưa lũ.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, mưa trải dài trên.
Đã khiến nhiều công trình nhà cửa tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, xã Thượng Hóa bị ngập.
Nhiều khu vực bị chia cắt.
Gần 2.000 hectare hoa màu không thể thu hoạch.
Theo thông tin mới cập nhật, vào rạng sáng nay.
Mưa đã ngớt tại Quảng Bình.
Nhưng nhiều nơi vẫn trong tình trạng ngập úng nghiêm trọng.
Trong đó có một số huyện miền núi như Minh Hóa, Tuyên Hóa.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Trong hai ngày 2 và 3 tháng 9.
Có mưa to đến rất to, đặc biệt là khu vực miền núi.
Lượng mưa đo được từ 200 đến 350 mm.
gây chia cắt các tuyến giao thông huyết mạch.
Ở vùng cao của địa phương này.
Tại khu vực cầu tràn Ba Lòng, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Do mưa lớn nên từ 9 giờ tối qua đến nay.
Người dân không thể lưu thông được.
Mưa liên hoàn trong vòng khoảng 1 tiếng rưỡi hoặc 2 tiếng đồng hồ là.
Nước nó phải ao cho nên những người dân ở địa phương.
Ở hai bên sông rất khó bảo vệ quản lý cái tài sản.
Hiện người dân bốn xã Ba Lòng, Hải Phúc, Triệu Nguyên và Mò Ó.
Trong tuyến cầu tràn Ba Lòng.
Đang đi lại qua sông bằng phương tiện thuyền đò.
Tuy nhiên do nước lớn nên việc đi lại của người dân cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Tại địa bàn huyện miền núi Hướng Hóa.
Mưa lớn cũng làm chia cắt một số tuyến đường ở vùng lìa.
Huyện đã di rời trên 30 hộ dân ở khu vực vùng lìa.
Và thị trấn Lao Bảo ra khỏi vùng ngập lụt.
To, nước lên rất là nhanh. Hiện tại đến 2 giờ sáng đến lúc này là khoảng lên khoảng 4 đến 5 mét nước. Huyện đang còn tập trung chỉ đạo cho các xã nắm chắc cái địa bàn tình hình và có cái chuẩn bị tất cả các phương án và thực hiện theo cái phương án là bốn tại chỗ để tập trung những điểm mà thấp là phải tập trung di dời bà con đến nơi cao cao hơn. Thứ hai nữa là các điểm ngập lụt thì phải tổ chức lực lượng để chốt chặn và nghiêm cấm cái việc mà đi lại. Trên các tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây và tuyến đường quốc lộ 15G.
Tuyến đường tỉnh 588A bị sạt lở ta luy dương hàng chục vị trí.
Số lượng đất đá sạt lở lên đến hàng ngàn khối.
Hiện công ty cổ phần quản lý và xây dựng giao thông Quảng Trị.
Đang tập trung nhân lực, vật lực để khắc phục các điểm sạt lở nói trên.
Hiện tình hình mưa lũ ở Quảng Trị đang còn nhiều diễn biến phức tạp. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ. Đối tượng Phạm Thị Nga, sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Phúc.